Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết vào ngày 11 tháng 10 có 2.549 bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Cả nước có 3.619 ca mắc covid mười chín tại 44 tỉnh thành phố.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.527 ca.
Còn tại Hà Nội, theo thống kê, trong ngày 11 tháng 10, trên địa bàn thành phố ghi nhận 9 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Thuộc chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Việt Đức và đều đã được cách ly.